Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km và còn có khả năng mạnh thêm.
Đến 16 giờ ngày mai, ngày 11 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,7 độ Vĩ Bắc, 114,5 độ Kinh Đông, cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 350 km về phía đông đông bắc.
Cường độ bão mạnh cấp 9, giật cấp 12.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển chậm lại theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 10 đến 15 km và còn tiếp tục mạnh thêm.
Đến 16 h ngày 12 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,3 độ Vĩ Bắc, 112,2 độ Kinh Đông, trên khu vực phía Bắc huyện đảo Hoàng Sa.
Cường độ mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 13.
Dự báo trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển chậm lại theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 5 đến 10 km và có khả năng suy yếu thành bão cấp 8 hoặc áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão, trong đêm nay và ngày mai, vùng biển phía đông khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Sẽ có mưa rào và rông mạnh, gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, 12, biển động rất mạnh.
Quay trở lại với tình hình thời tiết trên đất liền, trong đêm qua mưa vẫn tiếp tục xuất hiện trên diện rộng dọc suốt các tỉnh từ Nghệ An trở vào đến Bình Thuận.
Riêng khu vực Bắc và Trung Trung Bộ vẫn có mưa vừa, thậm chí là mưa to, có nơi mưa rất to.
Như Kỳ Anh ở Hà Tĩnh, lượng mưa phổ biến là 134 mm, A Lưới ở Thừa Thiên Huế, lượng mưa phổ biến 54 mm.
Theo dự báo của các chuyên gia, trong đêm nay và sáng ngày mai, cả hai loại hình thế gây mưa cho các tỉnh miền Trung là gió đông bắc tầng thấp.
Và những nhiễu động trong đới gió đông tại mực khí quyển trên cao sẽ hoạt động yếu dần.
Vì thế những cơn mưa ở các tỉnh miền Trung sẽ không còn mạnh như những ngày trước nữa.
Vùng mưa lúc này cũng thu hẹp dần, chủ yếu xảy ra ở các tỉnh từ Nghệ An trở vào đến Quảng Ngãi.
Mưa giảm, mực nước trên các sông ở Quảng Ngãi, Bình Định sẽ tiếp tục xuống.
Các sông ở Thừa Thiên Huế và Quảng Nam tiếp tục ra.
Động theo điều tiết của hồ thủy điện.
Cụ thể trong đêm nay và sáng ngày mai, mực nước trên các sông có khả năng như sau.
Sông Bồ tại Phú Ốc ở mức 3 m, mức báo động 2.
Sông Hương tại Kim Long ở mức 1,8 m, dưới mức báo động 2 0,2 m.
Sông Vu Gia tại Ái Nghĩa ở mức 7,5 m, dưới mức báo động 2 0,5 m.
Sông Thu Bồn tại Câu Lâu ở mức 2,3 m trên mức báo động 1 0,3 m.
Các sông ở Quảng Ngãi xuống dưới mức báo động 1.
Các sông ở Bình Định xuống mức báo động 1.
Những cơn mưa được dự báo sẽ tập trung về đêm và sáng.
Sau đó sẽ còn tiếp tục giảm hơn xuống diện vài nơi, thậm chí về trưa và chiều mai.
Nhiều nơi ở khu vực trời sẽ chuyển nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở các khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ phổ biến ở mức từ 26 đến 29 độ.
Trong khi đó các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Nhiệt độ cao hơn, giao động trong khoảng từ 29 đến 32 độ, thời tiết tạnh ráo.
Trở ra với các tỉnh thành miền Bắc trong đêm nay và ngày mai.
Khối không khí lạnh bao trùm khắp Bắc Bộ sẽ tiếp tục quá trình suy yếu và lệch đông.
Toàn vùng phổ biến có mưa vài nơi về đêm với nền nhiệt độ có xu hướng tăng nhẹ hơn.
So với đêm ngày hôm qua, phổ biến với mức nhiệt từ 19 đến 22 độ.
Cảm giác lạnh chỉ còn xảy ra ở vùng núi vào thời điểm đêm và sáng sớm.
Về trưa và chiều, thời tiết sẽ ấm áp hơn với mức nhiệt toàn vùng tăng dần lên ngưỡng.
Từ 25 đến 28 độ, một vài nơi có thể đạt trên 28 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.